Đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Vừa có chuyến thăm và làm việc tại Washington DC, Hoa Kỳ.
Ngày 30 tháng 11, tại trụ sở Hạ viện Hoa Kỳ.
Đồng chí Trương Thị Mai đã hội kiến với hạ nghị sĩ Ted Yoho.
Chủ tịch Tiểu ban châu Á Thái Bình Dương.
Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Hoa Kỳ.
Hai bên cùng trao đổi các nội dung về hợp tác toàn diện.
Coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị, tăng cường xây dựng và củng cố lòng tin.
Để đưa quan hệ song phương phát triển ổn định, thực chất, bền vững.
Hạ nghị sĩ Ted Yoho bày tỏ Hoa Kỳ sẵn sàng tiếp tục tăng cường hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Phối hợp tháo gỡ những vướng mắc còn tồn tại trong quan hệ song phương.
Nhấn mạnh tiếp tục coi trọng vị trí và vai trò của Việt Nam và ASEAN.
Coi Việt Nam là một đối tác quan trọng trong khu vực.
Trong thời gian thăm Washington DC, đoàn đã gặp và làm việc với phó trợ lý của Tổng thống.
Giám đốc cao cấp về truyền thông Nhà Trắng, lãnh đạo Bộ Ngoại giao, Bộ Lao động Hoa Kỳ.
Trao đổi bàn tròn với một số nhà nghiên cứu về vấn đề bình đẳng giới.
Phụ nữ tham chính và tình hình quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, hội đàm với Chủ tịch Đảng Cộng sản Hoa Kỳ.
Tại các cuộc gặp, hai bên đã trao đổi sâu rộng về tình hình và các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương.
Nhấn mạnh cần tiếp tục tăng cường trao đổi, tiếp xúc cấp cao và các cấp, trong đó có kênh Đảng.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, đồng chí Trương Thị Mai đã có cuộc gặp gỡ trao đổi với đại diện cộng đồng.
Cán bộ, học sinh, sinh viên Việt Nam đang sinh sống, làm việc và học tập tại khu vực Washington DC.